Thưa quý vị, Công an tỉnh Long An vừa tổ chức lễ truy tặng trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 của Chủ tịch nước cho thân nhân gia đình liệt sĩ Nguyễn Xuân Hào, nguyên cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự Công an huyện Đức Hòa.
Ngày 21 tháng 4 năm 2023, Trung tá Nguyễn Xuân Hào trong lúc tham gia chuyên án bắt các đối tượng vận chuyển ma túy đã bị thương nặng, được đồng đội đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Trước sự hy sinh của Trung tá Nguyễn Xuân Hào, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh, chính quyền địa phương và nhân dân đã dành sự quan tâm, chia sẻ, động viên kịp thời trước đau thương mất mát của gia đình và thực hiện chế độ chính sách tốt nhất đối với thân nhân.
Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp hàm từ thiếu tá lên trung tá và Chủ tịch nước truy tặng danh hiệu liệt sĩ cho.
Trung tá Nguyễn Xuân Hào. Ghi nhận sự hy sinh dũng cảm và những đóng góp trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc của Trung tá Nguyễn Xuân Hào, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã ký quyết định truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3.